Giả danh nhân viên sàn giao dịch thương mại điện tử Shopee tại tỉnh Cao Bằng và tỉnh Thái Nguyên.
Một đường dây lừa đảo đã bị công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Tuyết Dâng, một đối tượng trong đường dây này.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dâng, tổ công tác phát hiện 12 đối tượng đang kết nối.
Gọi điện cho nhiều người để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan điều tra thu giữ 17 máy tính xách tay, nhiều đồ vật tài liệu.
Sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ 14 đối tượng tại thành phố Thái Nguyên.
Đang gọi điện mời khách hàng tham gia giao dịch. Vụ việc tiếp tục được điều tra.